Đại học Kinh tế Luật, COVID-19 tác động nghiêm trọng đến kinh tế thành phố Hồ Chí Minh. Cụ thể, tăng trưởng diễn ra trong 6 tháng đầu năm 2021 ở tất cả các ngành đạt 5,46%, tăng gấp 3 so với 6 tháng đầu năm 2020. GDP 6 tháng đầu năm đạt 680.328 tỷ đồng theo giá hiện hành, mức cao nhất trong vòng 5 năm trở lại đây.
Thế nhưng làn sóng COVID-19 lần thứ tư khiến cho từ tháng 7 năm 2021.
Ngành công nghiệp, thương mại dịch vụ, xuất nhập khẩu chịu ảnh hưởng nặng nề.
Tháng 8 năm 2021, doanh số thương mại dịch vụ chỉ còn 35.500 tỷ đồng.
Chưa bằng 30 doanh thu hàng tháng trong điều kiện bình thường.
Ngành công nghiệp giảm sâu, xuất nhập khẩu giảm mạnh từng ngày.
Tín hiệu tích cực xuất hiện trong tháng 9 năm 2021 khi mức độ suy giảm đã chậm lại ở tất cả các ngành.
Nhưng quy mô nền kinh tế đang vận hành chưa đạt 50% so với trạng thái bình thường ở thời điểm cùng kỳ năm hai.
Giãn cách xã hội thời gian dài đã làm suy kiệt năng lực tài chính của doanh nghiệp nên cần chính sách hỗ trợ sớm.
Phó giáo sư tiến sĩ Hoàng Công Gia Khánh cho rằng, đối với chính sách tài khóa.
Ngay cả khi Việt Nam hoàn tất giải ngân trọn vẹn các gói hỗ trợ năm hai nghìn hai mươi.
20 thì quy mô cũng rất nhỏ.
Chỉ ở mức 1,9 GDP.
Nên gói hỗ trợ 2021 của chính phủ có thể xem xét lên đến 250.000 tỷ đồng, tương đương khoảng 4% GDP.
Thành phố Hồ Chí Minh phục hồi kinh tế không thể nằm ngoài chính sách của quốc gia.
Và thành phố cần được tạo điều kiện bằng những chính sách về tài chính, an sinh xã hội, y tế.
Đồng thời chính thành phố cũng cần chủ động có những chính sách riêng của mình.
Theo Phó Giáo sư Tiến sĩ Hoàng Công Gia Khánh, sự chậm trễ trong ban hành chính sách gây ra tổn thất không thua kém.
So với tổn thất từ covid mười chín.
Phục hồi kinh tế thì không thể dựa trên cấu trúc hiện nay.
Mà bắt buộc phải dựa trên nền tảng của mô hình mới, cấu trúc mới, tư duy mới.
Chúng ta phải xây dựng hệ thống cơ sở dữ liệu phục vụ cho việc ra quyết định.
Thành phố Hồ Chí Minh nếu quan tâm thì có hệ thống chính sách riêng của mình.
Thì tin tưởng rằng kinh tế sẽ phục hồi nhanh.
Chủ tịch Ủy ban Nhân dân tp hcm Phan Văn Mãi nhận định.
Thành phố Hồ Chí Minh chưa bao giờ gặp khó khăn.
Chịu sự tác động nặng nề về kinh tế xã hội như hiện nay.
Từ tình hình thực tế, thành phố phải vừa tập trung phòng chống dịch.
Vừa phải tính toán có lộ trình để phục hồi kinh tế xã hội.
Theo ông Phan Văn Mãi, thành phố Hồ Chí Minh cơ bản kiểm soát được dịch.
Tuy nhiên, dịch vẫn còn tiêm ẩn diễn biến phức tạp.
Đòi hỏi thành phố cần nỗ lực nhiều hơn để kiểm soát được hoàn toàn, bền vững.
Trong bối cảnh hiện nay, thành phố vừa tập trung phòng chống dịch.
Vừa phải tính toán có lộ trình để phục hồi kinh tế xã hội.
Hai việc này tiến hành song song.
Thành phố Hồ Chí Minh đã và đang bị tổn thương nặng nề.
Cộng dồn với những điểm nghẽn, bất cập trong thời gian qua.
Tất cả làm các trụ cột tăng trưởng kinh tế bị đứt gãy nghiêm trọng.
Cùng với đó là những sang chấn tâm lý, sức khỏe tinh thần người dân cũng bị ảnh hưởng.
Hiện thành phố đang huy động những ý kiến đóng góp, giải pháp đột phá.
Trong các lĩnh vực để hoàn thiện chương trình phục hồi và phát triển kinh tế xã hội.
Tp hcm giai đoạn 2022-2025 và bắt tay thực hiện càng sớm càng tốt.
Liên quan đến câu chuyện phục hồi kinh tế sau đại dịch tại thành phố Hồ Chí Minh.
Có 5 nhóm ngành trụ cột được các chuyên gia đề xuất chính quyền tập trung hỗ trợ phục hồi.
Sau đại dịch bao gồm bất động sản, công nghiệp xây dựng, bốn nhóm ngành công nghiệp chủ lực.
Du lịch, thương mại, từ đó kéo theo hồi phục nền kinh tế tp hcm.
Theo tiến sĩ Trần Du Lịch, thành viên tổ tư vấn chính phủ cho rằng.
Cần xác định những trụ cột và cần có giải pháp thúc đẩy nhanh quá trình phục hồi tăng trưởng.
Cần hỗ trợ doanh nghiệp phục hồi sản xuất kinh doanh, tạo sinh kế cho người dân theo hai mục tiêu.
Mục tiêu đầu tiên trước mắt phục hồi sản xuất kinh doanh, khôi phục những gãy đổ chuỗi sản xuất cung ứng.
Giúp những doanh nghiệp tạm ngưng hoạt động tái gia nhập thị trường.
Mục tiêu thứ hai, thúc đẩy quá trình phục hồi tăng trưởng.
Gắn với chương trình số hóa và tái cơ cấu nền kinh tế.
Trong cơ cấu kinh tế trên địa bàn, khu vực dịch vụ chiếm khoảng 62% và khu vực công nghiệp xây dựng chiếm khoảng 25.
Trong đó, bốn ngành công nghiệp chủ lực chiếm khoảng 10: cơ khí, chế biến thực phẩm, điện tử viễn thông và hóa chất.
Và chín nhóm ngành dịch vụ chủ lực chiếm khoảng 56%: thương mại, vận tải, kho bãi, cảng.
Kinh doanh bất động sản, tài chính ngân hàng, bảo hiểm.
Khoa học công nghệ, du lịch, khách sạn, nhà hàng, giáo dục, y tế và công nghệ thông tin truyền thông.
Ông Lịch nhận định, trên cơ sở đó, tiến sĩ Trần Du Lịch đề xuất xác định các trụ cột thúc đẩy tăng trưởng.
Thứ nhất, bốn nhóm công nghiệp chủ lực, trong đó tập trung hơn đối với các doanh nghiệp sản xuất xuất khẩu.
Thứ hai, ngành xây dựng.
Thứ ba, kinh doanh bất động sản.
Thứ tư, ngành du lịch, lưu trú, lữ hành, vận chuyển và các dịch vụ có liên quan.
Và thứ năm, thương mại nội địa và xuất nhập khẩu.
Tiến sĩ Trần Du Lịch gợi ý, cần có chính sách tháo gỡ khó khăn cho hàng ngàn dự án bất động sản đang gặp ách tắc.
Chỉ cần tháo gỡ ách tắc về pháp luật, mọi việc doanh nghiệp tự làm.
Tiến sĩ Trần Du Lịch cũng đặc biệt quan tâm đến đầu tư công, nếu triển khai được dự án hạ tầng giao thông quan trọng.
Để tăng 4 năm sau tp hcm trở thành đại công trường.
Đầu tư công vào hệ thống hạ tầng sẽ mang lại hai mục tiêu.
Cải thiện hạ tầng của tp hcm và kích thích đầu tư xã hội.
Theo tính toán, một đồng vốn đầu tư công từ ngân sách sẽ kéo theo gần 10 đồng vốn đầu tư từ xã hội.
Thưa quý vị, để ổn định nhu cầu tiêu dùng, dân sinh, Sở Công Thương Thành phố Hồ Chí Minh đã cho mở lại 68 trên tổng số 234 chợ truyền thống.
Tại địa bàn thành phố. Đây được xem là giải pháp kịp thời nhằm hạn chế các chợ tự phát với nguy cơ lây nhiễm cao.
Thông tin từ Sở Công Thương tp hcm cho biết, theo kế hoạch.
Từ ngày 16 đến ngày 20 tháng 10, các quận huyện của tp hcm dự kiến tổ chức hoạt động trở lại thêm 16 chợ.
Gồm chợ Bà Chiểu, chợ Thanh Đa, chợ Văn Thánh, chợ Thị Nghè quận Bình Thạnh, chợ Tân Thành, chợ Đông Khánh quận 5.
Chợ Nhị Thiên Đường, chợ Xóm Củi quận 8, chợ Bình Hưng Hòa, chợ Gia Xà, chợ Bình Long, chợ Kiến Đức, quận Bình Tân.
Chợ Phú Nhuận, chợ Trần Hữu Tràng, chợ Nguyễn Đình Chiểu, quận Phú Nhuận, chợ Phước Lộc, huyện Nhà Bè.
Theo Ủy ban nhân dân các quận huyện, các chợ mở lại chủ yếu với công suất nhỏ, kinh doanh các ngành hàng lương thực thực phẩm.
Những chợ được mở lại sẽ tuân thủ nghiêm các quy định phòng chống dịch theo bộ quy tắc của Ủy ban Nhân dân thành phố ban hành.
Như áp dụng 5K, người vào chợ phải khai báo y tế, tiêm đủ hai mũi vaccine phòng chống covid mười chín, giãn cách tối thiểu 2 mét trở lên.
Trong trường hợp chưa đáp ứng quy định phòng dịch sẽ cho chợ tạm ngưng hoạt động.
Hiện có 8 quận huyện chưa mở lại chợ, gồm quận 4, 6, 7, Gò Vấp, Phú Nhuận, huyện Bình Chánh, Hóc Môn và Nhà Bè. Một thông tin liên quan đến việc hỗ trợ người lao động. Theo đánh giá của Bộ trưởng Bộ Lao động, Thương binh và Xã hội Đào Ngọc Dung, do ảnh hưởng của dịch bệnh.
Các đơn vị cần tập trung ra soát lại tình hình lao động, sản xuất kinh doanh dưới góc độ trách nhiệm của ngành.
Để đánh giá thực chất tình hình lao động, việc làm và tình hình thiếu hụt lao động, cơ cấu lao động, chuyển dịch lao động.
Qua đó kiến nghị các giải pháp chính sách nhằm giữ chân người lao động, thu hút lao động quay trở lại làm việc.
Và điều tiết lực lượng lao động, góp phần phục vụ công tác sơ kết của chính phủ hoàn thiện đề án khôi phục.
Và phát triển thị trường lao động để kịp thời bổ sung vào cơ chế chính sách cho phục hồi và phát triển kinh tế xã hội.
Liên quan đến vấn đề hỗ trợ lao động, đặc biệt là đối tượng công nhân, Tổng Liên đoàn Lao động Việt Nam đã kiến nghị với Thủ tướng.
Nhiều chính sách về nhà ở cho công nhân.
Để khuyến khích và thúc đẩy việc phát triển nhà ở cho công nhân thuê tại các khu công nghiệp.
Tổng Liên đoàn Lao động Việt Nam đã kiến nghị chính phủ xem xét sửa đổi, bổ sung luật nhà ở, luật đất đai.
Luật kinh doanh bất động sản, luật đầu tư, luật đầu tư công theo hướng chính phủ xem xét đề xuất sửa luật nhà ở.
Theo hướng tách đối tượng người lao động đang làm việc tại các doanh nghiệp trong và ngoài khu công nghiệp.
Ra khỏi đối tượng hưởng chính sách hỗ trợ về nhà ở xã hội, bổ sung chương mới chính sách về nhà ở cho người lao động.
Làm việc tại các doanh nghiệp.
Về tiêu chuẩn nhà ở cho công nhân, hiện nay các khu nhà trọ của công nhân có diện tích nhỏ, không đảm bảo tiêu chuẩn.
Đề nghị Chính phủ chỉ đạo Bộ Xây dựng ban hành tiêu chuẩn diện tích ở.
Với nhà ở công nhân khu công nghiệp cho thuê được thiết kế tối thiểu là 10 m hai trên một người.
Về quỹ đất, kiến nghị giao chủ đầu tư kinh doanh hạ tầng khu công nghiệp hoặc các đối tượng doanh nghiệp khác.
Hoặc tổng liên đoàn làm chủ đầu tư dự án nhà lưu trú công nhân, đáp ứng tối thiểu 50% nhu cầu nhà ở cho công nhân làm việc trong khu công nghiệp.
Ra Bộ Xây dựng, Bộ Kế hoạch Đầu tư, Ủy ban nhân dân các tỉnh, thành phố trực thuộc Trung ương.
Ra soát quy hoạch, hiện trạng sử dụng đất khu công nghiệp trên địa bàn toàn quốc.
Trường hợp khu công nghiệp có khó khăn về nhà ở cho người lao động, quỹ đất dịch vụ, thương mại trong khu công nghiệp chưa được sử dụng hết giao chủ đầu tư.
Đầu tư xây dựng nhà lưu trú để cho thuê, trong đó có tổng liên đoàn.
Trường hợp khu công nghiệp có khó khăn về nhà ở công nhân, quỹ đất dịch vụ, thương mại đã sử dụng hết nhưng đất sản xuất công nghiệp chưa sử dụng hết.
Thì Ủy ban nhân dân tỉnh báo cáo cơ quan có thẩm quyền điều chỉnh quy hoạch khu công nghiệp dành cho quỹ đất để đầu tư nhà lưu trú công nhân.
Tổng Liên đoàn Lao động Việt Nam đề nghị chính phủ thí điểm cơ chế đặc thù cho Tổng Liên đoàn được trực tiếp giao đất và làm chủ đầu tư dự án nhà ở cho công nhân.
Thuê tại các khu đất dịch vụ trong quy hoạch khu công nghiệp hoặc quỹ đất khác do Ủy ban nhân dân tỉnh giới thiệu.
Trước mắt cho phép được đầu tư thí điểm xây dựng nhà ở cho công nhân tại các địa phương có lượng công nhân đông như thành phố Hồ Chí Minh, Đồng Nai, Bình Dương, Bắc Ninh, Bắc Giang, Hà Nội.
Bên cạnh đó, kiến nghị Thủ tướng Chính phủ giao Bộ Tài chính, Bộ Kế hoạch và Đầu tư bố trí gói cấp bù lãi suất khoảng 3.000 tỷ đồng cho doanh nghiệp xây dựng nhà ở cho công nhân thuê và công nhân vay vốn để mua, thuê nhà ở.
Thưa quý vị, không phải là tàu hỏa, xe khách hay để người dân tự đi xe máy về quê.
Tỉnh Quảng Ngãi đã sử dụng máy bay để đón 230 người dân từ thành phố Hồ Chí Minh về quê.
Đây là chuyến bay đặc biệt, bao gồm các đối tượng thuộc diện yếu thế bị mắc kẹt do dịch.
Chuyến bay đưa công dân Quảng Ngãi trở về từ tp hcm đã hạ cánh an toàn tại cảng hàng không Chu Lai và được đón bằng ô tô đưa về thành phố Quảng Ngãi.
Chuyến bay này có khoảng 230 người dân ở các huyện Bình Sơn, Sơn Tịnh, Tư Nghĩa, Trà Bồng, Sơn Hà, Lý Sơn và thành phố Quảng Ngãi.
Tiếp đó sẽ có hai chuyến bay khác đón
460 người dân về tỉnh bằng đường hàng không, 670 người dân còn lại cũng sẽ được tỉnh đón về Quảng Ngãi bằng đường bộ vào ngày 17 tháng 10.
Sau khi tập kết tại thành phố Quảng Ngãi, người dân được các địa phương đón về để lấy mẫu sàng lọc và tổ chức cách ly theo quy định.
Toàn bộ hơn 1.300 công dân được đón về từ các tỉnh thành phía Nam trong đợt này đều thuộc đối tượng bị ảnh hưởng bởi dịch covid mười chín.
Gồm người già, trẻ em dưới 5 tuổi, phụ nữ mang thai, người có hoàn cảnh khó khăn.
Người đi khám chữa bệnh bị mắc kẹt ở tp hcm, Bình Dương, Đồng Nai, v v.
Tất cả các người dân được đón về đợt này được hỗ trợ chi phí đi lại, xét nghiệm sàng lọc covid mười chín theo quy định.
Đây là lần thứ tư tỉnh Quảng Ngãi tổ chức đón công dân về từ vùng dịch với tổng số gần 2.000 người.
Chuyển qua một thông tin khác.
Ubnd xã Quảng An, huyện Quảng Điền, tỉnh Thừa Thiên Huế cho biết, vừa tiếp nhận thông tin về việc nhiều hộ dân trên địa bàn bị một cán bộ xã giữ tiền tài trợ xây nhà an toàn chống lũ.
Không được chi trả tiền kịp thời, đúng quy định.
Khi được hỏi, người này đã đưa ra lý do mượn của dân để sử dụng vào mục đích cá nhân.
Trước đó vào tháng 4 năm 2021, xã Quảng An được Quỹ hỗ trợ phát triển cộng đồng Sống bền vững chọn khảo sát để triển khai dự án xây dựng nhà an toàn chống lũ.
Dành cho hộ dân có hoàn cảnh khó khăn, hộ sinh sống vùng thấp trũng, mất an toàn khi có thiên tai lũ lụt.
Qua khảo sát, toàn xã Quảng An có 27 hộ dân được lựa chọn để dự án tài trợ kinh phí xây nhà chống lũ, với mức hỗ trợ từ 40 đến 50 triệu đồng trên một hộ.
Do vướng điều kiện mặt bằng, chỉ có 23 hộ dân được cấp kinh phí xây nhà chống lũ từ nguồn tài trợ của Quỹ hỗ trợ phát triển cộng đồng sống bền vững.
Từ tháng 5 năm 2021, các hộ dân tại Quảng An bắt đầu khởi công xây nhà an toàn chống lũ bằng nguồn tiền tự huy động và hỗ trợ một phần của dự án.
Việc giải ngân kinh phí tài trợ xây dựng nhà tiến hành hai đợt theo tiến độ triển khai công trình.
Tuy nhiên, đến đầu tháng 8 năm 2021, tại xã Quảng An vẫn còn nhiều hộ dân chưa nhận được tiền hỗ trợ xây dựng nhà chống lũ.
Mặc dù Quỹ hỗ trợ phát triển cộng đồng sống bền vững đã giải ngân về địa phương thông qua tài khoản cán bộ xã.
Theo phản ánh của người dân, họ được Ủy ban Nhân dân xã Quảng An gửi giấy mời lên trụ sở chính quyền để nhận tiền dự án hỗ trợ xây nhà chống lũ vào ngày 9 tháng 8.
Sau đó, họ lại nhận được điện thoại gọi đến từ ông Nguyễn Văn Tường, cán bộ xã Quảng An tham gia hỗ trợ dự án nhà chống lũ.
Với nội dung người này sẽ đi từng nhà dân chi trả tiền tài trợ.
Tuy nhiên, nhiều ngày sau đó, các hộ dân vẫn không được ông Tường chi trả tiền.
Trao đổi qua điện thoại, lấy lý do hoàn cảnh gia đình, người thân mắc bệnh.
Ông Tường xin khất chi trả tiền hỗ trợ xây nhà chống lũ cho dân Quảng An.
Mặc dù bà con rất cần tiền và nóng lòng hoàn thành công trình trước khi mùa mưa bão đến.
Trước sự việc này.
Ông Tường giải thích mượn dân số tiền đó để lo việc gia đình.
Ủy ban nhân dân xã Quảng An đã yêu cầu ông Nguyễn Văn Tường phải làm kiểm điểm.
Khắc phục, chi trả số tiền trên trong thời gian sớm nhất.
Thưa quý vị, trước thông tin Giang Kim Cúc.
Trưởng nhóm mai táng không đồng tại tp hcm bị nhiễm covid.
Nhiều người tỏ ra lo lắng sẽ không còn ai duy trì hoạt động của nhóm thiện nguyện.
Tuy nhiên mới đây, Sa Kim Cúc đã chia sẻ sẽ tiếp tục làm thiện nguyện dù mắc Covid.
Thông tin từ Giang Kim Cúc, cô chia sẻ.
Bản thân mình và nhiều cộng sự nữa trong nhóm cũng đã mắc bệnh.
Theo đó, vì tất cả đều làm việc đồng thời ăn chung.
Ở chung tại nơi tập kết nên nguy cơ lây nhiễm chéo rất cao.
Thế nhưng, Giang Kim Cúc gửi lời động viên và khẳng định sức khỏe vẫn ổn.
Các triệu chứng cũng nhẹ nhàng vì đã được tiêm hai mũi vaccine trước đó.
Trong suốt quá trình mắc Covid-19, Giang Kim Cúc chia sẻ.
Mặc dù ốm nhưng vừa cách ly, cô vẫn vừa sắp xếp làm việc online.
Để nhanh chóng gửi sao kê đến mọi người.
Trước đó có tin đồn Giang Kim Cúc bị đồn bỏ trốn sang Thái Lan.
Sau khi có lệnh triệu tập của Công an tp hcm.
Thế nhưng thay vì trốn tránh, Giang Kim Cúc đã quay phim để chứng minh thật.
Mình vẫn đang tiếp tục làm việc tại tp hcm.
Công việc kéo dài 24 trên 24 vì cô muốn gửi bản sao kê chi tiết nhất đến mọi người.
Trong quá trình thực hiện chương trình mai táng không đồng.
Giang Kim Cúc dính vào lùm xùm không minh bạch sao kê.
Mặc dù thế, sau khi kết thúc chương trình, cô và các cộng sự của mình vẫn tiếp.
Các chuyến xe tình nguyện để đưa bà con gặp khó khăn.
Vì Covid mười chín tại tp hcm về quê nhà.
Thưa quý vị, cho đến thời điểm hiện tại, tình hình dịch cơ bản đã được kiểm soát.
Cuộc sống đang dần trở về trạng thái bình thường mới.
Tuy nhiên, không nên chủ quan vì nguy cơ nhiễm bệnh vẫn hiện hữu.
Mỗi người hãy tự nâng cao ý thức, bảo vệ bản thân và gia đình.
Bằng cách thực hiện khuyến cáo 5K của Bộ Y tế.
Thường xuyên theo dõi những tin tức mới nhất về tình hình dịch bệnh.
Trên báo Sức khỏe và Đời sống.
Cảm ơn quý vị đã quan tâm theo dõi.
Kính chào và hẹn gặp lại.